Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải vừa có quyết định giao Ban Quản lý Dự án 2 tổ chức lập báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 4 vùng thủ đô Hà Nội.
Dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 4 vùng thủ đô có chiều dài 98 km, quy mô cao tốc 6 làn xe với kinh phí đầu tư khoảng 66.500 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án được xác định là từ năm 2020 đến 2025.
Cầu Hồng Hà và đường dẫn dài 6 km, tổng mức đầu tư 9.876 tỷ đồng.